Những ngày qua, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa to đến rất to.
Dự báo từ nay đến ngày 18 tháng 11 ở Trung Bộ tiếp tục có mưa.
Mưa lớn ở miền Trung cũng đã làm một người chết ở Khánh Hòa và một người mất tích ở Ninh Thuận.
Một nhà bị sập ở Lâm Đồng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện số 22 CD VPTT gửi các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Và các bộ ngành chỉ đạo ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Theo đó, để chủ động đối phó với diễn biến của mưa lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Các bộ ngành thực hiện một số.
Nội dung, trong đó yêu cầu tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân chủ động các biện pháp phòng tránh.
Đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất, tổ chức khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại các khu vực có nguy cơ ngập lụt, chia cắt, kiểm tra công tác chuẩn bị lương thực, thực phẩm.
Theo phương châm 4 tại chỗ, ra soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư ở ven sông suối.
Hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn.
Dẫn đến sự cố sạt lở đất ở đường Khe Sanh, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh.
Lâm Đồng. Chính quyền đang phải chờ kết luận của cơ quan chuyên môn mới có thể đưa ra.
Cách khắc phục trong thời gian tới.
Trước mắt, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt cho di rời toàn bộ người dân, người thuê phòng trọ.
Và du khách ra khỏi khu vực nguy hiểm này, đồng thời cắt cử lực lượng túc trực để kịp thời.
Ứng phó với các tình huống khẩn cấp. Trước đó vào ngày 12 tháng 11, sau những tiếng động lớn.
Hàng trăm khối đất phía sau các căn nhà và khách sạn từ số 22 đến 28.
Đường Khe Sanh sạt lở trôi xuống phía dưới thung lũng. Vết sạt kéo dài 130 mét.
Kéo theo hai căn nhà tạm và toàn bộ cây cối hoa màu trên bề mặt. Sự cố này đã gây.
Chênh lệch địa hình cao khoảng 15 mét. Sạt lở đất ăn sâu vào móng ba nhà dân và khách sạn.
Gây sập hoàn toàn các bờ ta luy đá bao quanh những tòa nhà trên.
Ngay khi phát hiện sự việc, công an thành phố Đà Lạt phối hợp với cơ quan chức năng di rời người dân.
Cùng toàn bộ vật dụng có giá trị của những gia đình bị ảnh hưởng đã được di rời tới nơi an.
Bị sạt lở đất đá, mưa to đã gây ngập nhiều khu dân cư trong tỉnh. Địa phương đã di rời các hộ dân ở khu vực có nguy cơ ngập sâu đến nơi tránh trú an toàn.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Tại thị xã An Nhơn có hơn 700.000 cây mai bị ngập trong nước lũ.
Các hộ dân đã di rời được hơn 550 cây lên vị trí cao.
Tại huyện Phù Cát, tuyến đường DT 639 đoạn qua xã Cát Thành đã bị ngập khiến cho giao thông bị chia cắt.
Lực lượng chức năng xã đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và cử lực lượng ứng trực.
Không cho phương tiện và người qua lại.
Một số tuyến đường tại xã Cát Hiệp cũng bị ngập sâu.
Xã Cát Chánh có 130 ngôi nhà bị ngập trong nước lũ.
Hệ thống kênh mương nội đồng tại huyện Phù Cát cũng đã bị mưa lớn làm cho sạt lở vùi lấp với chiều dài hơn 700 mét.
Hệ thống đê kè tại các sông suối sạt lở nhiều đoạn với chiều dài 1,2 km.
Tỉnh lộ DT 633 đoạn qua núi Gành, xã Cát Minh bị đất đá sạt lở trượt xuống mặt đường.
Địa phương đã khẩn trương di rời 36 hộ dân sinh sống dưới chân núi Gành đến nơi an toàn.
Trong khi đó tại thành phố Quy Nhơn, mưa lớn cũng đã khiến cho nhiều tuyến đường và khu dân cư.
Tại xã Nhân Bình, xã Nhân Phú và phường Gành Ráng ngập sâu.
Chính quyền địa phương đã tiến hành di rời 60 hộ dân ở các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt.
Đến các nơi tránh trú an.